Một đường dây đánh bạc lớn với tàng số hơn 2.000 tỷ đồng.
Đã bị Công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thùy Linh sinh năm 1983.
Trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Linh điều hành nhiều đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An, Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề.
Rồi giao dịch qua các phần mềm như Facebook, Zalo, Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, sinh năm 1984.
Trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Và Vũ Thùy Hương, sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh là từ 20 tỷ đến 30 tỷ đồng.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc.
Các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng.
Nhắn tin cho nhau rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau.
Và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh.
Trong thời gian từ đầu tháng 7 năm nay đến ngày 2 tháng 11 năm nay.
Các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 2.000 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt.
Hai xe ô tô, 34 điện thoại, hai máy tính xách tay.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng. Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.

Chị Nguyễn Thị Quyên là vợ của bị cáo. Theo cáo trạng, nhận tin báo tối ngày 21 tháng 7 năm 2020, chỉ huy công an xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc đã đến xử lý vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Tại nhà hai vợ chồng anh Đinh Ngọc Thắng và vợ là Nguyễn Thị Quyên.
Khi đến nơi, đồng chí Nguyễn Thành Nhạ yêu cầu Thắng không được gây mất an ninh trật tự.
Thì Thắng chấp hành nên tổ công tác quay về trụ sở.
Tuy nhiên do chị Quyên bị chồng dùng dao đe dọa nên mong muốn được lên trụ sở công an ở tạm.
Khi tổ công tác chuẩn bị đưa chị Quyên đi.
Thắng liền lấy một cây dao chạy đến đâm chị Quyên thì bị anh Nhạ can ngăn.
Bực tức, Thắng dùng dao quay sang đâm nhiều nhát vào người anh Nhạ.
Và tiếp tục đâm chị Quyên khiến hai người này bất tỉnh.
Hai người sau đó được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật Thắng gây ra cho Trung úy Nguyễn Thành Nhạ là 64.
Gây án xong, Thắng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 7 tháng 8 năm 2020 thì bị công an bắt giữ.
Ngoài mức án 13 năm tù, Thắng còn bồi thường cho bị hại số tiền 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 12 bị cáo.
Có đơn kháng cáo trong vụ án gang thép Thái Nguyên Tisco.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 9 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11 năm.
2021. Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thép Việt Nam VNS.
Do sức khỏe yếu nên đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trong phiên tòa sáng nay, phần lớn hội đồng xét xử dành thời gian cho phần thủ tục kiểm tra căn cước.
Và công bố bản án sơ thẩm cùng với nội dung kháng cáo của các bị cáo cũng như người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Trong phần thủ tục, bị cáo Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco.
Có đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa do luật sư bào chữa của bị cáo Hòa đang phải cách ly, không đến được phiên tòa.
Trước đề nghị này, hội đồng xét xử đã dành thời gian hội ý.
Sau đó chủ tọa cho biết vẫn quyết định tiếp tục phiên phúc thẩm.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo nhận định của hội đồng xét xử cấp sơ thẩm.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên do Tisco làm chủ đầu tư.
Cấp quyết định đầu tư là Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Năm 2007, đơn vị trúng thầu xây dựng là Tập đoàn Khoa học Công nghệ và Thương mại Luyện kim Trung Quốc MCC.
Giá trị hợp đồng trọn gói hơn 160 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các bị cáo trong vụ án đã không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Không đạt được hiệu quả của dự án mà còn gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra mở rộng làm rõ sai phạm trách nhiệm của các đối tượng.
Liên quan trong vụ án vi phạm quy định của nhà nước về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 16 tháng 4 năm 2022.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Các đối tượng tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 usd tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Ngày 3 tháng 11 năm nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06.
Khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định, lệnh như sau. 1.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với hai đối tượng gồm.

Nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với Nguyễn Thanh Tòng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh trên theo đúng quy định của pháp luật. Cơ quan
Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.
Thưa quý vị, khoảng 13 giờ chiều nay ngày 9 tháng 11 trên quốc lộ 13, đoạn qua địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Một chiếc xe tải bị mất lái đã tông hàng loạt xe gắn máy đang lưu thông trên đường, khiến nhiều người bị thương.
Thời điểm trên, xe tải chở hàng di chuyển trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến trước đại lý xe ô tô Hino, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An thì bất ngờ bị mất lái, lùi hàng loạt xe máy phía trước lên vỉa hè rồi tông vào cây xanh bên đường.
Tại hiện trường nhiều xe máy nằm ngổn ngang trên vỉa hè hư hỏng nặng, đồ dùng văng khắp mặt đường.
Vụ tai nạn khiến nhiều người bị thương được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám nghiệm để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngày hôm nay ngày 9 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Phạm Minh Phương, 32 tuổi, quê tỉnh Lâm Đồng, 14 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào ngày 6 tháng 1 năm 2020, Phương thuê một chiếc xe ô tô biển số 49A26009 trị giá hơn 560 triệu đồng của anh Nguyễn Hùng Vương, ngụ thành phố Bảo Lộc để đi công việc.
Đến ngày 7 tháng 1 năm 2020, tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, Phương đã thế chấp xe ô tô trên để vay tiền của Huỳnh Thanh Hoa, ngụ xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc và một người tên Minh số tiền 350 triệu đồng.
Với số tiền này, Phương đã sử dụng vào việc đánh bạc và bị thu hết và không có khả năng trả lại tài sản cho người bị hại.
Để không thấy Phương trả tài sản nên anh Vương đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Đến ngày 17 tháng 6 năm 2021, Phương bị cơ quan công an bắt giữ.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang sinh năm 2000, không nơi cư trú ổn định để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 9 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang, sinh năm 2000, không nơi cư trú ổn định để điều tra hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ ngày 8 tháng 11 năm 2021, anh Liêu Họ Chi điều khiển xe gắn máy chở chị Đỗ Thủy.
Phi, ngụ phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, lưu thông trên tuyến An Phú Tây, Hưng Long, hướng từ quốc lộ 1A về cầu Rạch Giá.
Khi đến trước địa chỉ 42B/2 ấp 2, xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh thì bị đối tượng Nguyễn Minh Sang điều khiển xe gắn máy biển số 52Y3 0049 lưu thông cùng chiều vượt lên từ phía sau rồi áp sát giật chiếc điện thoại iPhone XS Max mà chị Vi đang cầm trên tay.
Bị giật điện thoại bất ngờ, theo phản xạ tự nhiên, chị Vi giật ngược.
Lại làm cho tên Sang té xe ngã xuống đường.
Đối tượng bỏ lại xe máy nhanh chóng tìm đường tẩu thoát nhưng bị người đi đường đuổi theo bắt giữ, bàn giao cho công an.
Thưa quý vị, mua bán trực tuyến trên mạng xã hội Facebook không còn xa lạ với nhiều người.
Tuy nhiên cũng từ hình thức này mà nhiều đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo mới đây của Bộ Công an, chỉ tính từ ngày 25 tháng 5 năm 2020 đến ngày 24 tháng 5 năm 2020.
Toàn quốc đã phát hiện hơn 5.400 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Đây là những chiếc túi xách có giá thấp nhất từ 200 triệu đồng.
Thậm chí có những chiếc lên đến 1,5 tỷ đồng được mua bán qua mạng xã hội Facebook.
Đối với người bán, khi khách đặt mua sẽ phải cọc từ 1 phần tư đến 1 phần 2 giá trị của chiếc túi.
Và thanh toán đủ trước khi nhận được hàng.
Sau nhiều giao dịch thành công và tạo được niềm tin với người bán.
Đối tượng xin được đặt cọc số tiền thấp hơn, rồi tìm cách không thanh toán số tiền còn lại.
Xin là cho bà Thảo nhận cái túi Hermes đó, rồi sáng hôm sau bà Thảo giao cái túi đó cho khách.
Rồi bà Thảo sẽ thanh toán hết đầy đủ tiền vừa nợ cũ rồi cả tiền túi đó cho tôi luôn.
Thì tôi đồng ý. Thì sau khi nhận túi đó là bà Thảo bắt đầu có nhiều lý do để mà khất nợ.
Xong đến cuối cùng là bà Thảo nói là bà Thảo không còn khả năng trả nợ cho tôi nữa.
Rồi là tôi không liên lạc được với bà Thảo luôn.
Sau cái cuộc giao dịch cuối cùng đó thì bà Thảo nợ tôi số tiền là 3 tỷ 500 triệu.
Sau khi tạo được niềm tin với người bán túi.
Cho mình, đối tượng sẽ vào vai một người bán đưa thông tin về túi xách trên mạng xã hội.
Để tìm kiếm người mua với giá trị chỉ bằng 2 phần 3 đến một nửa giá trị thực.
Nhưng yêu cầu khách mua phải đặt cọc số tiền lớn.
Và khi nhận tiền đặt cọc của nhiều người, đối tượng đã tìm cách chiếm đoạt.
Một cái khoảng thời gian nó ổn định như vậy thì tôi mới có cái lượng khách hàng đặt hàng.
Thì tôi mới đặt hàng Thảo thì số lượng nhiều hơn.
Thì khi số lượng nhiều hơn như vậy thì tôi phải nhận cọc của khách.
Và tôi phải đặt cọc cho bà Thảo và khi hàng về tôi phải chuyển tiền đầy đủ.
Cho bà Thảo để nhận hàng.
Tổng số tiền tôi đã giao dịch với bà Thảo là 42 tỷ 470 triệu.
Và hiện tại bà Thảo còn nợ tôi là 19 tỷ 500 triệu.
Tinh vi hơn, khi biết khách mua hàng của mình cũng đăng thông tin rao bán túi xách.
Đối tượng sẽ vào vai khách đặt mua với số lượng lớn nhưng đặt cọc số tiền thấp.
Khi nạn nhân đã nhận tiền đặt cọc của mình thì trong vai người bán.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân đặt cọc số tiền cao hơn số tiền đối tượng đã đặt cọc cho chính nạn nhân.
Sau khi ngân hàng thì tôi mới phát hiện ra bà Trần Thảo cũng chính là hai khách hàng của tôi.
Trong thời gian giao dịch.
Và trong thời gian giao dịch này, hai khách hàng này đã đặt hàng cho của tôi.
Với những cái số lượng túi nhiều và số lượng hàng túi giá trị cao.
Nhưng mà khi tôi nhận cọc của hai khách hàng này, tôi nhận cọc thấp.
Và tôi đặt lại hàng cho Thảo thì giá trị hàng rất là cao.
Vụ việc chỉ bị phát hiện khi cả người bán lẫn người mua đều trở thành nạn nhân của đối tượng.
Và cùng gửi đơn tố cáo.
Lên cơ quan công an với số tiền bị chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Mong muốn là cơ quan điều tra làm rõ cụ thể và trả lại cho tôi cái công bằng cho tôi.
Qua cái sự việc của tôi thì tôi muốn nhắn nhủ tới mọi người một vấn đề là.
Khi mà mình mua bán ở trên mạng, thông qua mạng, nhất là mạng Facebook xã hội lớn bây giờ.
Thì mình phải hết sức cảnh giác và để ý tới những cái chiêu trò lừa đảo.
Khi mà mua bán những cái mặt hàng túi xách.
những cái mặt hàng hàng đồ
thì mình phải hiểu có giá trị lớn
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm thụ lý và điều tra.
Theo các nạn nhân, có rất nhiều người cũng bị lừa gạt với thủ đoạn tương tự.
Nhưng vì nhiều lý do cá nhân mà im lặng, không đứng ra tố cáo, chấp nhận mất đi số tiền lớn.
Trong sáng nay ngày 9 tháng 11, Quốc hội bước sang ngày thảo luận thứ hai về tình hình kinh tế xã hội.
Nội dung phòng chống dịch Covid-19 và những vấn đề phát sinh trong đại dịch cần cơ chế cho sự đột phá.
Tiếp tục được đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm quan tâm cho ý kiến.
Góp ý vào báo cáo phòng chống dịch thời gian qua và giải pháp để thực hiện mục tiêu năm tới.
Đại biểu Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Báo cáo chưa đề cập tới việc làm sao thúc đẩy sự mạnh dạn và ý thức của các bộ ngành và địa phương.
Đơn vị, nhất là các đơn vị tham mưu, để thấy được trách nhiệm của các cơ quan này.
Trong việc tham mưu cho chính phủ chỉ đạo hướng dẫn, dẫn chứng câu chuyện lô hàng.
Với hơn 22.000 lon sữa do đồng bào ta ở Australia ủng hộ cho trẻ em khó khăn.
Trong đại dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã xin ý kiến Cục An toàn thực phẩm và Cục Thú y.
Trong khi Cục Thú y chỉ trong 2 ngày trả lời đồng ý, thì Cục An toàn Thực phẩm lại đề nghị.
Thành phố Hồ Chí Minh hỏi chính phủ cách làm này đúng quy trình nhưng không đúng tinh thần.
Chống dịch như chống giặc và lô hàng cứu trợ Thành phố Hồ Chí Minh về gần một tháng chưa lấy ra được là lỗi do ai?
Đại biểu Tô Thị Bích Châu cho rằng những việc mà địa phương cần xin ý kiến về các quy định.
Trong trường hợp nước sôi lửa bỏng như phòng chống dịch hiện nay thì cần có cơ chế cho sự đột phá.
Đề nghị chính phủ tạo ra cơ chế hành chính thực sự thông thoáng, quy được trách nhiệm của từng bộ ngành.
Và từng cán bộ trong việc tham mưu kịp thời cho chính phủ những việc cần thiết.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 11, Sở Y tế tp Hcm đã ban hành văn bản hướng dẫn tạm thời.
Thực hiện xét nghiệm covid mười chín, trong đó yêu cầu ngành y tế của 22 địa phương.
Không xét nghiệm Covid-19 định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng.
Địa phương chỉ xét nghiệm người có ít nhất một trong các yếu tố sau.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc Covid-19, cần điều tra dịch tễ, người đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4.
Người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế đề nghị các địa phương xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực nguy cơ cao như chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ là tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Xe ôm shipper thì tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm.
Real time PCR mẫu gộp 10. Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch.
Của phường xã thị trấn.
Địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10% đối tượng, địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20% đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30% đối tượng.
Với các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ theo quy trình xử lý F0.
Tại cộng đồng, xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn với tất cả F1 trong cùng hộ gia đình.
Và người sống trong phạm vi ổ dịch, không phân biệt tiền sử tiêm chủng hay tiền sử mắc COVID-19.
Người dân tự xét nghiệm hoặc nhân viên y tế làm nếu người dân không tự làm được.
Tình hình dịch bệnh tại một số huyện ngoại thành ở thành phố Hồ Chí Minh đang rất căng thẳng.
Riêng huyện Hóc Môn khi dịch bắt đầu bùng phát trở lại đã có 6.700 ca được ghi nhận trong tuần vừa qua.
Trước tình hình đó, ngành y tế thành phố và chính quyền huyện Hóc Môn đang cấp tốc khoanh vùng.
Và xử lý các ổ dịch mới bùng phát, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại toàn huyện Hóc Môn có 25 ổ dịch được phát hiện trong 2 tuần vừa qua.
Trong đó hai xã Xuân Thới Thượng và Bà Điểm là địa phương có số ca nhiễm nhiều nhất.
Với 9 ổ dịch được ghi nhận.
Đây cũng là hai xã có nhiều khu nhà trọ, khu công nghiệp và tiếp giáp với các quận huyện cũng như tỉnh khác. Ở xã này rất nhiều ca nhiễm, ở trạm y tế đấy đông lắm, từ sáng là nhiều lắm. Đây là vào xã đấy, hai mẹ con nó bị này, hai mẹ con bị F0. Những cái ca F0.

Cho nên là cái lây lan cũng do một phần người ta chủ quan. Huyện Hóc Môn đang cấp bách triển khai các phương án ứng phó với dịch.
Cụ thể, sau khi có quyết định cách ly tại nhà, các F không cách ly tại nhà sẽ dán biển cảnh báo trước cửa.
Và tăng cường giám sát f tự cách ly phát thuốc điều trị.
Địa phương cũng triển khai đẩy nhanh xét nghiệm để khoanh vùng các ổ dịch trong phạm vi hẹp nhất.
Và theo dõi diễn tiến của ổ dịch trong cộng đồng để xác định các ổ dịch nóng để áp dụng các biện pháp mạnh hơn.
Sau khi chúng tôi là phát hiện ra những cái ca ở trong cộng đồng tăng như vậy.
Mà đặc biệt là các cái ổ dịch chúng tôi đã bóc tách ra những cái ca F0 này.
Và tiến hành cho phong tỏa những cái vùng địa phương.
Đồng thời cho cách ly thực hiện 5K nghiêm ngặt tại ở những cái vùng này.
Và tiến hành là nói chung những cái ca này là không có cái triệu chứng.
Thành thử chúng tôi tiến hành là cấp thuốc để người ta uống và theo dõi điều trị tại nhà.
Nếu trường hợp trở nặng là chúng tôi tiến hành là chuyển đi là tuyến trên.
Mà cụ thể là chuyển lên bệnh viện Hóc Môn.
Để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh và giảm thiểu đến mức tối đa số ca tử vong.
Sở Y tế tp hcm đã ngay lập tức bổ sung cho huyện Hóc Môn 15 trạm y tế lưu động.
Bao gồm 10 trạm của Bệnh viện Nhi Đồng 2, 5 trạm còn lại thuộc Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn.
Bên cạnh đó, mỗi xã thị trấn của huyện Hóc Môn cũng chủ động thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động trên địa bàn.
Một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nghi là giả nhãn mác nước ngoài.
Vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp cùng lực lượng đội quản lý thị trường bắt quả tang vào sáng nay ngày 11 tháng 9.
Qua kiểm tra xe tải biển kiểm soát 67C 11142 do tài xế Trần Minh Hiếu.
Trú tại xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe có 6.060 chai gói sữa tắm.
Khăn ướt nhãn hiệu nước ngoài, nghi vấn giả nhãn hiệu, trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ hàng hóa, phương tiện và bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng đêm tối, lực lượng chức năng đang tập trung công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Một người phụ nữ đã vận chuyển thuốc nổ đi bán để kiếm lời.
Đối tượng đã bị lực lượng bộ đội biên phòng đồn Quỳnh Phương, bộ đội biên phòng Nghệ An.
Phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại khu vực thôn Đồng Tiến, xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, đồn biên phòng Quỳnh Phương.
Bộ đội biên phòng Nghệ An chủ trì phối hợp với công an xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai.
Đã phát hiện bắt giữ Cao Thị Huyên, trú tại phường Quỳnh Dị, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đang vận chuyển trái phép thuốc nổ. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai bịch ni lông màu trắng.
Chứa 20 thỏi hình trụ tròn màu nâu có trọng lượng 4 kg.
Theo lời khai ban đầu của Huyên, số hàng trên là thuốc nổ.
Đối tượng vận chuyển từ địa bàn xã Quỳnh Thắng về xã Quỳnh Lập để lấy tiền công 300.000 đồng.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Lê Văn Thiên, chú tại xã An Phước, huyện Mang Thít về hành vi khai thác cát trái phép.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện phương tiện sáng hút do ông Huỳnh Tấn Thanh, chú tại huyện Châu Thành.
Tỉnh Đồng Tháp điều khiển hút cát từ lòng sông Cổ Chiên để bơm lên phần đất của ông Lê Văn Thiên.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng đều không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Qua làm việc, Lê Văn Thiên khai nhận trước đó đã thuê ông Huỳnh Tấn Thanh điều khiển phương tiện.
Và hút 900 mét khối cát lên san lấp phần đất của mình được khoảng 30 ngày.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt đối với Lê Văn Thiên 150 triệu đồng.
Tịch thu toàn bộ khoáng sản quy thành tiền là 54 triệu đồng.
Tổng số tiền ông Thiên phải nộp ngân sách nhà nước là 204 triệu đồng.
Đồng thời buộc ông Thiên phải bơm toàn bộ khối lượng 900 mét khối cát sông trả lại lòng sông.
Nơi khu vực đã khai thác.
Cát trái phép dưới sự giám sát của cơ quan công an.
Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng kế hoạch mở lại chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ đầu năm 2022 với ba giai đoạn trong một năm.
Riêng cuối năm nay là giai đoạn thí điểm chỉ thực hiện chuyến bay trọn gói.
Chở người Việt về nước và thí điểm đón khách du lịch tới một số địa phương.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc nối lại chuyến bay quốc tế thường lệ sẽ góp phần.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp hàng không, thúc đẩy phục hồi kinh tế.
Du lịch để đảm bảo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, với các chuyến bay quốc tế thường lệ, Bộ Giao thông Vận tải xây dựng kế hoạch.
Khôi phục theo ba giai đoạn cùng với áp dụng hộ chiếu vaccine.
Điều kiện khách đi các chuyến bay này là đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng, có xét nghiệm PCR âm tính với SARS-CoV-2 trong 72 giờ.
Giai đoạn 1 thực hiện từ quý 1.
Giai đoạn 2 dự kiến từ quý 2.
Giai đoạn 3 từ quý.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng quyết định thời điểm cụ thể triển khai.
Nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ trên cơ sở báo cáo tổng kết đánh giá thực hiện.
Các chuyến bay combo và thí điểm đón khách du lịch quốc tế và kết quả thực hiện của từng giai đoạn.
Chính phủ đã đồng ý chủ trương về thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Như đề xuất của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Theo đó thì lộ trình mở lại hoạt động du lịch quốc tế sẽ gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 sẽ bắt đầu ngay.
Từ ngày 20 tháng 11 tới đây, các tỉnh thành phố như Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Dự kiến sẽ đón các chuyến bay thí điểm.
Đến tháng 12, Quảng Ninh dự kiến sẽ đón khách quốc tế đến sân bay quốc tế Vân Đồn.
Hiện các địa phương thành phố trong chương trình thí điểm cho biết đã hoàn tất khâu chuẩn bị.
Chỉ chờ ngày đón vị khách quốc tế đầu tiên.
Ngoài năm tỉnh thành phố nêu trên, từ tháng 1 năm 2022, việc thí điểm giai đoạn 2.
Có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Hiện ngành du lịch của các địa phương đã thực hiện kết nối với các đoàn khách quốc tế.
Thông qua các doanh nghiệp lữ hành trong giai đoạn đầu sẽ hướng dẫn đến các thị trường.
Như Đông Bắc Á, châu Âu và châu Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Tác động nặng nề từ dịch bệnh COVID-19 đã khiến cho ngành du lịch đối diện với các thách thức lớn.
Đó là khoảng trống khó khỏa lấp về đội ngũ nhân lực, đảm bảo cho sự vận hành ngành du lịch.
Khi dịch bệnh được kiểm soát.
Tuy nhiên thì câu chuyện không chỉ là nằm ở số lượng mà còn là vấn đề chất lượng nhân sự.
Các đơn vị và các cách giải quyết bài toán này như thế nào trong giai đoạn ngành du lịch tái khởi động?
Ghi nhận sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là khu nghỉ dưỡng 5 sao tại trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Quay trở lại hoạt động từ đầu tháng 10, sau nhiều tháng trời phải đóng cửa do tình hình dịch bệnh.
Số lượng lao động hiện đang làm việc phần lớn là những lao động chủ chốt.
Nghĩa là đã có kinh nghiệm với nhiều năm gắn bó.
Tuy nhiên, trình độ chất lượng đội ngũ nhân sự vẫn là vấn đề đặt ra cho đơn vị trong giai đoạn hiện nay.
Nhân viên sau một thời gian ngắt quãng trong lĩnh vực công tác chắc chắn là ảnh hưởng tới kỹ năng.
Kiến thức, tay nghề của họ.
Việc đào tạo để môi trường có được sự chuyên nghiệp là vấn đề đặt ra cho những người lãnh đạo như chúng tôi.
Để giải quyết bài toán về chất lượng nhân sự sau thời gian dài gián đoạn công việc.
Ban lãnh đạo khu nghỉ dưỡng này đã tổ chức cho nhân viên tham gia những khóa đào tạo để nâng cao chuyên môn.
Cập nhật những xu hướng, những vấn đề của lĩnh vực lưu trú, du lịch trong giai đoạn mới.
Hôm nay tôi rất là hạnh phúc khi mà công ty đã tổ chức một cái khóa học rất là ý nghĩa với một cái tựa đề là cảm xúc trí tuệ.
Và với trong một cái thời điểm.
Là bắt đầu cái ngành du lịch bị đao xuống vì dịch bệnh và bây giờ nó bắt đầu dần dần hồi phục sau một quá trình là dài 2 năm.
Thì cái khóa học này nó với một cái nội dung của nó, chính cái nội dung của nó cũng đã tạo năng lượng cho mọi người.
Để mọi người phát triển về nhiều cái kiến thức.
Thời gian qua, rất nhiều các đơn vị trong lĩnh vực lưu trú, du lịch cũng như phía Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp với các đơn vị đào tạo để tổ chức.
Các chương trình hội thảo, những khóa học bằng hình thức trực tiếp hoặc online để đội ngũ nhân sự sẵn sàng quay trở lại công việc với hiệu quả cao nhất.
Sự quay lại của du lịch nó còn ở một mức độ rất là cẩn trọng, nên nội dung của chúng tôi tập trung vào những nội dung chung và định hướng về thị trường là chính.
Đối với một chương trình hội thảo mà chúng tôi đã thực hiện phối hợp với hội khách sạn để thực hiện đào tạo cho hơn 50 đơn vị trong ngành du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi thực hiện chương trình là tổng quan về ngành du lịch, những thách thức và triển vọng phục hồi.
Cái dịch vụ mến khách là đặt lên hàng đầu. Vì vậy nên là các khóa học cần phải diễn ra không chỉ là trong nội bộ.
Mà cần phải các khách sạn cần phải lập ngay một cái bộ phận đào tạo để tập trung vào kết hợp với lại hội khách sạn Đà Nẵng.
Các chương trình cho Liên đoàn Lao động thành phố cũng như Sở Du lịch Đà Nẵng tổ chức.
Để tạo nên sự phục hồi của ngành du lịch khi tình hình dịch bệnh dần được kiểm soát.
Thì quan tâm đến vấn đề con người, vấn đề nhân lực là một trong những yếu tố then chốt.
Cùng với những chính sách hỗ trợ đời sống người lao động.
Việc nâng cao chất lượng thông qua các chương trình đào tạo đang được các đơn vị nỗ lực triển khai.
Thưa quý vị, để đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết.
Thành phố Hà Nội đã chuẩn bị hàng chục nghìn tấn hàng hóa nhu yếu phẩm với tổng giá trị 39.000 tỷ đồng.
Đảm bảo không đứt gãy nguồn cung hàng hóa phục vụ cho nhu cầu tiêu thụ trong nước.
Trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Sở Công Thương Hà Nội dự tính sẽ có khoảng 100.000 tấn thịt các loại.
Hơn 450.000 tấn rau củ, trái cây và hàng chục nghìn tấn bánh kẹo đảm bảo cao nhất.
Cung ứng đủ hàng hóa cho người dân thủ đô vào dịp cuối năm.
Cùng với đó, Sở Công Thương Hà Nội sẽ phối hợp chặt chẽ Sở Công Thương các tỉnh.
Để chủ động nắm nguồn cung đối với các mặt hàng thiết yếu và sẵn sàng đưa nguồn cung về Hà Nội.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu trong dịp Tết của nhân dân thủ đô.